Đoàn công tác của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia mới đây đã có buổi làm việc với Ban chỉ đạo 389 tỉnh Gia Lai.
Về tình hình chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, Ban chỉ đạo 389 quốc gia ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực của Ban chỉ đạo 389 tỉnh Gia Lai.
Trong thời gian qua, để nâng cao hơn nữa công tác này, Ban chỉ đạo 389 tỉnh Gia Lai.
Cùng các ngành chức năng cần đẩy mạnh hơn nữa công tác đấu tranh, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Đẩy mạnh công tác quản lý, kiểm tra, xử lý vi phạm đối với các mặt hàng dược phẩm, thực phẩm chức năng, phân bón, thuốc lá.
Nhất là mặt hàng thuốc bảo vệ thực vật và xăng dầu khi Tây Nguyên là nơi tiêu thụ lượng lớn thuốc bảo vệ thực vật.
Dành cho các loại cây công nghiệp và xăng dầu trôi nổi.
Nhân dịp này, Ban chỉ đạo 389 quốc gia đã tặng bằng khen cho hai tập thể và 4 cá nhân của tỉnh Gia Lai.
Có thành tích xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên địa bàn trong năm 2018.